Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, trưởng Ban chỉ đạo điều hành giá.
Đã chủ trì cuộc họp quý 3 năm 2019 của Ban chỉ đạo nhằm tham mưu tới Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Các biện pháp điều hành giá từ nay tới cuối năm và dự kiến giải pháp điều hành cho năm 2020.
9 tháng qua, chỉ số giá tiêu dùng CPI biến động theo hướng tăng tương đối cao.
Trong tháng 9 ước tăng từ 4% đến 6%.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhận định mục tiêu điều hành lạm phát từ 3,3 đến 3,9% của năm hai nghìn hai mươi.
Đã đặt ra tại phiên họp trước hoàn toàn có thể trở thành hiện thực nếu không có gì đột xuất.
Như vậy, mục tiêu điều hành của cả năm 2019 sẽ là 3,5.
Đề nghị Bộ Công Thương chủ động điều hành các mặt hàng sản xuất.
Nhất là các giải pháp phối hợp với các bộ khác đẩy mạnh xuất khẩu và kiểm soát nhập khẩu.
Nhằm bảo đảm không chỉ kiểm soát giá mà còn bảo đảm an toàn cán cân thanh toán, cán cân vãng lai.
Bộ Giao thông Vận tải sớm báo cáo chính phủ phương án giá dịch vụ BOT.
Tác động của việc điều chỉnh giá nếu có tới lạm phát, hạch toán doanh thu của các dự án bot.
Hoàn thành thu phí không dừng theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.